Chuyển sang phần tin tức quốc tế, ngày hôm nay tờ The Politico dẫn lời một cố vấn Tổng thống Pháp cho biết.
Lãnh đạo các nước thành viên nhóm G7 đã tiến hành đối thoại trực tuyến với các quan chức của EU và NATO.
Nhằm thảo luận các phương án về vấn đề tư cách thành viên của Ukraine trong NATO.
Trong đó có đề xuất về việc loại bỏ nguyên tắc phòng vệ tập thể của liên minh quân sự này.
Cùng ngày, cố vấn của Tổng thống Ukraine cho biết quân đội nước này đã chặn được đà tiến công của lực lượng Nga.
Từ thành phố Izium ở miền Đông Bắc, gần thành phố Sloviansk.
Về phía Nga, Điện Kremlin đã cáo buộc Ukraine không giữ cam kết mà Kiev đưa ra trong cuộc đàm phán hòa bình với Nga.
Điều này đang gây ra hậu quả tồi tệ cho quá trình thương lượng.
Người phát ngôn Điện Kremlin cho biết tiến độ hòa đàm rất chậm và quả bóng đã nằm về phía Kiev.
Sau khi Nga trao một văn bản cho phía Ukraine và Moscow đang chờ phản hồi.
Trước đó vào ngày hôm qua, trưởng đoàn đàm phán Ukraine cũng cho biết khó có thể dự đoán khi nào mới nối lại được cuộc hòa đàm với Nga.